tuy nhiên xung quanh đề xuất này đang vấp phải nhiều ý kiến phản đối từ phía các chuyên gia của việt nam

Phản đối từ phía các chuyên gia của Việt Nam, trong đó nguy cơ sụt lún đang được nhắc đến nhiều nhất do đặc điểm địa chất của thành phố Hà Nội là phù sa bồi đắp. Phương án được đề xuất sẽ đào tuyến đường hầm này dọc theo khu vực sông Tô Lịch.
Có điểm đầu là khu vực Linh Đàm và kết thúc là đầu tuyến Võ Chí Công.
Theo các chuyên gia thì đây được xem là một phương án vô cùng mạo hiểm.
Vì bản chất toàn bộ khu vực Hà Nội là phù sa bồi đắp.
Cấu tạo địa chất không bền vững, kèm theo đó là việc đào ngầm như vậy.
Rất dễ động đến những mạch nước ngầm và nguy cơ sụt lún trên diện rộng là hoàn toàn có thể xảy ra.
Đặc biệt là khi có rất nhiều hạ tầng giao thông quan trọng đã được hình thành giao cắt với phương án đào hầm này.
Đấy là một cái mà nguy cơ mà khi mà cấu tượng nền cấu tạo địa chất thay đổi từ bề mặt cho đến các cái địa chất lớp ở dưới, mà địa chất ở Hà Nội chúng ta biết cũng không phải là đơn giản.
Vốn là lưu vực của các dòng sông bồi lấp lại và đổi dòng và khô dần đi để trở thành một vùng đồng bằng.
Thì các cái hồ, các cái sông nhỏ Hà Nội bản chất nó cũng lại là những cái di vật còn lại.
Của các cái dòng chảy, những cái vùng hồ đầm, vùng bán ngập.
Nếu với một cái tình trạng là anh không bổ sung được nguồn nước vào trong đất ngầm nữa.
Anh liên tục đào sâu xuống lòng đất, anh hút nước ra đi để anh xây dựng bê tông.
Triệt tiêu cái bề mặt bổ sung nước thì có nghĩa rằng những cái lỗ rỗng mà do áp lực nước đẩy lên không còn nữa.
Thì việc sụt lún những cái các tơ, những hang động nhỏ trở thành hang động lớn trong lòng đất là dứt khoát xảy ra.
Và đến lúc đó thì chúng ta có thể phải chi rất nhiều tiền và rất nhiều những cái khu vực dân cư trở thành không an toàn nữa.
Điều đó cả hai thành phố đã từng chứng kiến những hố sụt lún.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh sụp đổ cả một cái tòa nhà của thư viện.
Rồi những hố lớn ở cạnh những tòa nhà.

Đấy là những cái tình huống mà không phải là chuyện hoang đường nữa.
Nó là thực tế mà chúng ta phải đối mặt.
Đánh giá về những tác động đến môi trường, xã hội và đời sống của người dân dọc tuyến hầm cao tốc này.
Các chuyên gia cho rằng phải có những đánh giá rất chi tiết trước khi triển khai.
Cùng với đó là việc giải quyết ba mục tiêu.
Giảm ùn tắc, chống úng ngập và xử lý môi trường nước trong cùng một dự án có phần quá ôm đồm.
Vì là khi làm thực hiện một cái dự án nào bao giờ người ta cũng phải đánh giá cái tác động xã hội.
Cái tác động xã hội đánh giá về tác động tự nhiên.
Ví dụ tự nhiên lại liên quan đến chuyện cái công nghệ nó thế này rồi là xử lý xong nó thế nào.
Những vấn đề tác động xã hội tức là dân cư sẽ ra sao.
Những người sống xung quanh cái vùng đó sẽ thế nào.
Bị ảnh hưởng đến cuộc sống thế nào.
Bị đảo lộn cuộc sống thế nào.
Cho nên cái chuyện là nó vô cùng quan trọng.
Mà cái này thì chúng ta phải làm rất kỹ và đánh giá.
Đánh giá xong thì mới gọi là mới có cái chuyện là quyết định thực thi hay không.
Nhưng nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều.
Cho nên tôi nghĩ phải đề nghị phải thận trọng. Thì tôi nghĩ là 3 trong 1 này thì trước mắt là khó. Cho nên tôi nghĩ rằng.
Có lẽ nên tập trung vào một mục tiêu.
Đối với đấy tức là giải xử lý vấn đề môi trường của sông Tô Lịch.
Mà cái này là sự mong muốn của nhân dân thủ đô.
Của lãnh đạo thủ đô hàng bao nhiêu năm nay rồi.
Tôi nghĩ ít nhất là cũng phải là gần 20 năm.
Cùng với đó, các chuyên gia cũng cho rằng.
Trong tất cả các dự án giao thông trọng điểm.
Có trong quy hoạch về giao thông của Hà Nội.
Đã được phê duyệt thì không có tuyến này.
Và việc đưa một công trình hạ tầng giao thông lớn như vậy vào mạng lưới.
Cũng cần có những đánh giá rất chi tiết trước khi triển khai.
Một thông tin khác.
Dịch Covid-19 đang quay trở lại vào đúng thời điểm cận kề Tết.
Và kéo dài cho đến tận bây giờ.
Và đã khiến cho nhiều kịch bản lễ hội ở các địa phương phải thay đổi.
Các lễ hội đã phải tạm dừng.
Còn các chốn tâm linh vốn là điểm đến của nhiều người.
Trong dịp đầu năm nay cũng trở nên vắng vẻ lạ thường.
Xuân không có lễ hội, không khí có thể thiếu rộn ràng.
Nhiều người có thể thấy hụt hẫng.
Nhưng nhìn ở một góc độ khác thì vẫn có những điểm tích cực.
Đó chính là ý thức trách nhiệm của cả cộng đồng.
Cùng với nhà nước chung tay phòng chống dịch bệnh.
Chùa Vĩnh Nghiêm, một trong những ngôi chùa nổi tiếng tỉnh Bắc Giang.
Nếu như những năm trước, những ngày cuối tháng Chạp hay đầu tháng Giêng.
Ngôi chùa này mỗi ngày thu hút hàng trăm người đến tham quan, lễ bái.
Nhưng năm nay trái ngược, rất ít người đến đây.
Dưới mái chùa An Yên, Thanh Bình.
Khiến cho những ai đến đây có thêm không gian và thời gian chiêm nghiệm giá trị tinh thần của tôn giáo.
Tôi cảm thấy ở đây.
phong cảnh rất là tốt
Đẹp, yên tĩnh.
Mà rất là.
Không có một cái gì đó để mà làm cho con người ta nó không hài lòng.
Cái gì cũng đẹp, cái gì cũng vừa lòng.
Ai đến đây cũng cảm thấy rằng là.
Nó yên tĩnh mà nó.
Nó rất là hài hòa về quang cảnh ở đây này.
Một trong những cái điểm rất là tốt.
Để cho mỗi người khi đến với chùa Vĩnh Nghiêm.
Sau khi ra về thì cái tâm nó được an lành.
cũng như nhìn lại với lội và tải tâm của mỗi một người
Với cái nội và tại tâm của mỗi một người.
Để bớt đi một phần nào.
Đó là cái chuyện tranh giành tham sân và si.
Còn đối với thủ đô.
Với rất nhiều lễ hội, di tích.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch.
Những di tích đóng cửa, lễ hội tạm dừng.
Gò Đống Đa.
Hàng năm đều tổ chức lễ hội vào ngày.
Mùng 5 tháng Giêng hàng năm.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Đây là năm thứ hai lễ hội này tạm dừng tổ chức.
Để đảm bảo phòng chống dịch.
Vì vấn đề dịch Covid 19.
Bùng phát trở lại.
Cho nên là công tác.
Các hoạt động tế lễ.
Cũng như là.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Thì tạm dừng.
Theo đúng cái chỉ thị của Chính phủ.
Của thành phố và quận.
Thì chỉ duy nó mỗi là cái hoạt động.
Về tâm linh.
Thì vẫn duy trì nhưng mà có sự giãn cách.
Sau gần một tháng tạm đóng cửa.
Ngày 8 tháng 3.
Ubnd tp Hà Nội cho phép.
Một số di tích được phép mở cửa trở lại.
Vì mới mở cửa cùng với ý thức.
Phòng chống dịch được nâng cao.
Cho nên những điểm di tích, đình chùa.
Không còn những hình ảnh phản cảm.
Như chen lấn, sô đẩy như những năm trước.
Và đi chùa lễ Phật cũng đã khác trước.
Du khách phải chấp hành.
Đúng quy định chống dịch covid mười chín.
Công tác phòng dịch ở các chùa năm nay thì rất là kỹ.
Bởi vì em đi từ phủ Tây Hồ.
Hay là chùa Trấn Quốc hay là đền Quán Thánh.
Các thứ thì đều có công tác đầu tiên là khi lúc nào.
Bước vào cũng sẽ phải khử khuẩn.
Và đo thân nhiệt.
Ở vào giai đoạn đặc biệt khó khăn của đất nước.
Khi dịch covid 19 diễn biến.
Khó lường thì rõ ràng.
Nhu cầu đi lễ hội, được thực hành.
Các nghi lễ tâm linh phải được nhận thức.
Sắp xếp lại.
Đây cũng là thể hiện trách nhiệm đạo đức của mỗi người dân.
Trước vận mệnh của đất nước.
Tại khối phố Tân Thành, phường Cẩm An.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Có một chợ phiên diễn ra vào dịp cuối tuần.
Do chính cộng đồng dân cư.
Và những cơ sở kinh doanh dịch vụ tại đây hình thành.
Điểm đặc biệt của phiên chợ này.
Là ở chỗ những sản phẩm được trao đổi mua bán.
Đều hướng đến tiêu chí thân thiện với môi trường.
Và hầu hết là những sản phẩm đã qua sử dụng.
Được đem ra thanh lý.
Không chỉ là sự độc đáo của sản phẩm.
Chợ phiên làng chài Tân Thành.
Còn là câu chuyện về tâm huyết.
Và sự nỗ lực của những người dân nơi đây bằng.
Bằng hoạt động du lịch.
Một gian hàng vừa được khai trương.
Tại không gian chợ phiên làng chài Tân Thành.
Băng đô, nơ kẹp tóc.
Làm từ vải vụn.
Những bánh xà phòng.
Và các loại dung dịch như nước giặt.
Nước lau nhà.
Hoàn toàn từ nguyên liệu tự nhiên.
Được để trong những bình lớn.
Khách hàng khi đến đây.
Nếu quên mang theo chai để mua.
Thì đã được chủ gian hàng chuẩn bị sẵn như thế này.
Đó là những đồ vật được tái sử dụng.
Thực tế nó rất là ý nghĩa.
Nó rất là nhân văn.
Bởi vì là khi mà mình đến đây.
Mà mình mang chai đến để lấy cái nước giặt về.
Thì tự nhiên mình cảm thấy là.
Mình sẽ yêu cả cái sản phẩm.
Mà mình đứng chờ để lấy.
Và mình cũng cảm thấy rằng là khi mà cái.
Mình mang cái chai tới.
Mình không có bị mang một cái chai mới khác về nhà.
Dùng lại cái chai cũ.
Thì mình bớt đi cho môi trường được.
Một cái gánh nặng.
Bớt cho mẹ trái đất được cái gánh nặng rất là nhiều.
Mình mong muốn mọi người thay đổi thói quen.
Là không có dùng rác thải nhựa nhiều.
Và với ý thức là.
Tái chế, tái sử dụng.
Những cái đồ nhựa.
Để mà giảm thiểu.
Cái chất thải ra môi trường. Ngoài những.
Sản phẩm thân thiện với môi trường.
Những sản vật địa phương.
Hầu hết mặt hàng tại chợ phiên.
Là đồ đã qua sử dụng.
Của những cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Ở khu vực này.
Như đồ trang trí, cốc, chén.
Thông điệp của cái chợ này.
Khi bọn mình đưa ra ấy.
Cũng chính là bảo vệ môi trường rất là cao.
Ví dụ như là những cái đồ mà thay vì mình không dùng nữa.
Mình bỏ đi thì là rác.
Thì mình bán cho người khác.
Mình trao đổi với người ta.
Thì đấy là cách mà tái chế lại các đồ.
Tức là cái recycle.
Tức là dùng lại những cái đồ cũ.
Thì mà bản thân cái đồ cũ thì nó rất là có ý nghĩa.
Không cần với người này thì lại cần với người khác.
Được khai trương từ tháng 9 năm 2020.
Xuất phát từ ý tưởng của chính những cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Lưu trú du lịch.
Tại khu vực khối phố Tân Thành.
Chợ phiên này được xem là một giải pháp.
Khắc phục những khó khăn.
Do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh.
Ở chỗ một mặt có thể thanh lý.
Đồ dùng không cần đến.
Một mặt là tạo ra sản phẩm.
Với những điểm thú vị.
Đến nay đã hơn nửa năm đi vào hoạt động.
Có những ngày đông đúc.
Nhưng cũng rất nhiều ngày vắng vẻ.
Bởi tình hình du lịch.
Vẫn chưa được phục hồi.
Thế nhưng dù lượng khách nhiều hay ít.
Chợ vẫn mở.
Những người bán vẫn có mặt ở đây.
Sửa soạn những mặt hàng của mình.
Một cách chỉnh chu nhất.
Mặc dù có những ngày là không có khách.
Nhưng mà tụi em cũng cố gắng mang sản phẩm mình làm ra.
Để đem đến đây.
Để mọi người có thể thấy là chợ vẫn hoạt động.
Giống như bình thường.
Dù ít khách hay là đông khách.
Khi mà dịch quay trở lại.
Thì ảnh hưởng đến tâm lý.
Rồi khách du lịch nội địa.
Người ta cũng không thể đi đâu được nữa.
Rồi tâm lý mọi người cũng ngại ra đường.
Thế tuy nhiên bọn mình cũng không muốn là.
Vì những cái việc đấy.
Mà lại bị tắt đi những cái.
Gọi là những cái niềm vui.
Cái hy vọng.
Cho một cái phiên chợ, một cái.
Một cái ý nghĩa rất hay.
Cho nên là cũng kêu gọi mọi người.
Là những người bán hàng.
Hay chính là những cộng đồng ở đây.
Là vẫn luôn luôn cố gắng duy trì.
Kể cả là cái ngày vắng nhất.
Nếu phiên chợ dừng lại.
Hay tạm thời đóng cửa.
Hoàn toàn là điều dễ hiểu.
Trong tình cảnh khó khăn.
Của du lịch hiện nay.
Thế nhưng những người tạo ra phiên chợ này.
Vẫn nỗ lực duy trì hoạt động.
Làm mới những mặt hàng.
Và cách tổ chức.
Bởi những ý nghĩa của phiên chợ.
Và bởi họ đang thắp lửa.
Tạo niềm vui cho chính mình.
Để có thể lan tỏa.
Những giá trị và năng lượng tích cực.
Vâng, và những hình ảnh đẹp vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình.
An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.